Ngày 17 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam tổ chức tập huấn.
Về nâng cao năng lực cho các doanh nghiệp da giày Việt Nam mở rộng xuất khẩu sang thị trường châu Âu.
Với mục đích cập nhật cho các doanh nghiệp ngành da giày các quy định về nguồn gốc xuất xứ hàng hóa, thủ tục.
Tự xác nhận nguồn gốc xuất xứ và các thủ tục khai báo hải quan khi xuất khẩu sang EU.
Cơ hội và ưu đãi của FTA Việt Nam EU, các doanh nghiệp tham gia hội thảo được giới thiệu.
Về nhu cầu và các kênh phân phối sản phẩm da giày tại thị trường EU.
Đối với xuất khẩu da giày của Việt Nam, để được hưởng cắt giảm thuế quan khi xuất khẩu sang thị trường EU.
Các doanh nghiệp phải đáp ứng các quy định về nguồn gốc xuất xứ đối với sản phẩm da giày.
Các doanh nghiệp cần hiểu biết rõ về các rào cản kỹ thuật trong thương mại.
Nhất là các quy định về hạn chế hóa chất độc hại, quy định về an toàn sản phẩm tiêu dùng.
Và các biện pháp phòng vệ được áp dụng tại EU.